Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng vừa phê duyệt đề án thí điểm khai thác, thu mua, chế biến và xuất khẩu cá nóc trên địa bàn trong thời gian 3 năm, từ năm 2021 đến năm 2025.
Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng giao Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn thành phố là đơn vị chủ trì đề án.
Đề án được triển khai với mục tiêu quản lý hoạt động khai thác, thu mua, chế biến và xuất khẩu 100% cá nóc thành phẩm.
Bảo đảm quy trình khép kín, tránh lãng phí nguồn lợi cá nóc có sản lượng lớn, giá trị xuất khẩu cao, tăng kim ngạch xuất khẩu thủy sản và tạo việc làm, thu nhập cho công nhân ngư dân.